Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, chiều cường giữa tháng 2 tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai.
Có thể lên cao trong các ngày 11 và 12 tháng 2, dự báo đỉnh chiều đạt mức 1,66 m, vượt báo động 3 hơn 0,16 m.
Dự báo triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh, mực nước cao nhất tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn ngày 12 tháng 2 sẽ là 1,66 m.
Còn tại trạm Nhà Bè trên kênh Đồng Điền, đỉnh chiều là vào ngày 12 tháng 2 sẽ là lên trên 1,65 m.
Đỉnh chiều rơi vào giờ cao điểm buổi sáng và buổi chiều, khả năng một số tuyến đường bị ngập sẽ ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tp Hồ Chí Minh yêu cầu các quận, huyện và sở ngành liên quan có phương án chủ động ứng phó với đợt triều này.
Hạn chế thấp nhất các thiệt hại do triều cường gây ra, nhất là các quận 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Bình Tân và các huyện Củ Chi, Bình Chánh và Hóc Môn.